Từ nhiều năm nay, phong trào hiến máu cứu người là hoạt động trọng tâm và thường xuyên của Đoàn Thanh niên Trường Đại học Bạc Liêu.
Nhằm duy trì hoạt động ý nghĩa này, vào ngày 24 tháng 12, Bệnh viện Huyết học Truyền máu thành phố Cần Thơ.
Phối hợp với Hội Chữ thập đỏ tỉnh và trường Đại học Bạc Liêu đã tổ chức chương trình hiến máu nhân đạo.
Với chủ đề hiến máu cứu người một nghĩa cử cao đẹp, chỉ trong buổi sáng ngày 24 tháng 12.
Ban tổ chức đã thu được hơn 300 đơn vị máu do đoàn viên thanh niên, sinh viên trường Đại học Bạc Liêu tham gia hiến.
Toàn bộ số máu sẽ được chuyển về Bệnh viện Huyết học Truyền máu thành phố Cần Thơ.
Để dự trữ và phân phối cho các bệnh viện trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Trong năm 2016, Ban Thường vụ Ban Chấp hành Đoàn trường Đại học Bạc Liêu đã vận động hơn 1.200 lượt sinh viên tham gia hiến máu.
Qua đó thu được 1.500 đơn vị máu trong 4 đợt thực hiện chương trình hiến máu nhân đạo cứu người.
Đặc biệt liên tiếp trong 4 năm qua, tại trường Đại học Bạc Liêu đã có đoàn viên sinh viên từ 10 đến 15 lần tham gia tình nguyện hiến máu cứu người.